Vào cuối tháng 2 vừa qua, hai mỏ đá thuộc công ty cổ phần Tân Hưng và công ty cổ phần Phoenix Max.
Đóng trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra tình trạng mất cắp gần 10.000 kíp nổ và dây cháy chậm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số biện pháp để giải quyết vấn đề trên.
Ngày 19 tháng 2 vừa qua, tại nhà kho cất giữ vật liệu nổ công nghiệp của công ty cổ phần Tân Hưng, tỉnh Quảng Trị.
Kẻ gian đã đột nhập và lấy cắp 8.775 kíp điện K8 và 30 mét dây cháy chậm.
Cái sai sót vừa rồi thì nói chung là trước hết là do là cái chủ quan.
Chủ quan, mà hai nữa là do cái lực lượng bảo vệ của mình cái trách nhiệm cũng thấp.
Hai nữa là cái kiểm tra đôn đốc của lãnh đạo cũng đối với bảo vệ cũng hơi chủ quan lơ là.
Sau khi sự việc xảy ra, công ty cổ phần Tân Hưng đã xây dựng lại hệ thống hàng.
Sửa chữa kho bãi và hệ thống khóa cũng được công ty này thay mới hoàn toàn.
Bây giờ chúng tôi phải lắp thêm camera để là phát hiện.
Đồng thời là lắp thêm hệ thống báo động, thành lập lại cái tổ bảo vệ người có trách nhiệm, có kinh nghiệm.
Trước vấn đề mất kíp và dây cháy chậm của công ty cổ phần Tân Hưng và công ty cổ phần Funitmax.
Tỉnh Quảng Trị đã tạm dừng hoạt động sử dụng vật liệu nổ công nghiệp đối với hai công ty này.
Bên cạnh đó, thành lập đoàn liên ngành tổng kiểm tra về an toàn vật liệu nổ công nghiệp tại 6 mỏ đá trên địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra, đoàn liên ngành đã phát hiện nhiều bất cập xảy ra ở một số mỏ đá.
Như khoảng cách giữa hệ thống tường rào với nhà kho chứa vật liệu nổ công nghiệp.
Hệ thống chia nước, hệ thống khóa, nhà bảo vệ kho, phần lớn là không thực hiện đúng với quy chuẩn của Việt Nam.
Chúng tôi đang rà soát lại để kiểm tra lại cụ thể từng cái quy trình một.
Cũng như từng cái kho vật liệu nổ một.
Để có sự chấn chỉnh, yêu cầu các chủ doanh nghiệp phải trên địa bàn ấy là phải gia cố lại.
Và phải tổ chức lại công tác bảo vệ, cũng gia cố lại chất lượng kho, làm thế nào đảm bảo theo quy chuẩn.
Trước những tồn tại trên, tỉnh Quảng Trị cần phải siết chặt hơn nữa đối với các doanh nghiệp khai thác đá.
Trong việc bảo quản vật liệu nổ, bởi nếu không kiểm tra chặt chẽ thì vấn đề không chỉ là mất cắp.
Mà an toàn phòng chống cháy nổ ở các nhà kho này cũng sẽ là mối lo ngại đối với cộng đồng.